Tức an ninh trật tự, đồn biên phòng Bình Hiệp, Bộ đội biên phòng tỉnh Long An cho biết.
Qua công tác phối hợp với đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam.
Lực lượng hải quan cửa khẩu và công an thị xã Kiến Tường đã phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng vận chuyển 24 kg ma túy đá từ Campuchia vào Việt Nam.
Vào đêm ngày 11 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại khu vực dừng đỗ xe.
Dành cho xe chở hàng nhập khẩu từ Campuchia vào Việt Nam.
Tổ công tác đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát Campuchia.
Đang bốc dỡ hàng hóa có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra đã phát hiện 30 bọc ni lông nghi chứa ma túy.
Được giấu trong các thùng đựng xoài nên yêu cầu cả tài xế và phụ xe.
Đưa toàn bộ số hàng nói trên về đồn biên phòng để làm rõ.
Tại cơ quan chức năng, hai đối tượng là Sok Nathita và Chap Dane.
Trú tại Kandan, Campuchia khai nhận toàn bộ 30 bọc ni lông có tổng trọng lượng 24 kg đều là ma túy đá.
6 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đã tuyên phạt đối với Phùng Văn Thành, chú tại huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước về tội giết người.
Theo cáo trạng, Phùng Văn Thành và chị Ngô Thị Lan kết hôn năm 2000.
Quá trình chung sống, hai người thường xảy ra mâu thuẫn do nghi ngờ chị Lan có quan hệ tình cảm với người khác.
Chị Lan muốn ly hôn nên Thành nảy sinh ý định giết chị Lan rồi tự tử.
Khuya ngày 11 tháng 4 năm 2017, Thành và chị Lan tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó Thành lấy một con dao đâm nhiều nhát vào người chị Lan khiến nạn nhân tử vong.
Tại phiên tòa, Thành đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 165 ca nhiễm mới, trong đó có 27 ca phát hiện tại cộng đồng.
Còn lại ghi nhận trong khu vực cách ly và phong tỏa.
Cộng dồn trong đợt dịch thứ tư, Hà Nội ghi nhận tổng số 5.778 ca.
Còn tại Đà Nẵng, sau một thời gian.
Áp dụng thí điểm cách ly F1 tại nhà, thành phố này đang bắt đầu triển khai trên toàn địa bàn.
Đây được xem là giải pháp phù hợp trong bối cảnh thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh thời điểm này.
Bên cạnh việc hướng dẫn các điều kiện, quy định áp dụng.
Thì công tác kiểm tra giám sát các trường hợp cách ly tại nhà đã và đang được tổ COVID-19 cộng đồng triển khai một cách đồng bộ.
Phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc là hai điểm nóng Covid-19 tại quận Sơn Trà.
Số F0 ghi nhận chiếm đến 73.
Toàn quận với hơn 200 F1 cách ly tại nhà.
Để đảm bảo an toàn, trước đó, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà đã tiến hành hướng dẫn.
Và thẩm định điều kiện cơ sở vật chất phục vụ cho quá trình cách ly.
Theo đó, các trường hợp F1 cách ly tại nhà 14 ngày.
Ngành y tế sẽ tổ chức lấy mẫu 4 lần và theo dõi sức khỏe bằng nhiều kênh thông tin khác nhau.
Và một ngày tụi em sẽ có 2 ngày đi kiểm tra sáng và chiều.
Còn họ việc của người F1 ở nhà cách ly tại nhà là sẽ có 3 khung giờ.
Tám.

Chiều và 9 giờ tối là lúc đó thì tụi em sẽ kịp thời mà quan sát của F1.
Đà Nẵng hiện đang thiết lập duy trì 18 cơ sở cách ly tập trung với hơn 1.300 trường hợp.
Số ca mắc qua sàng lọc cộng đồng có chiều hướng gia tăng.
Trong khi việc huy động các cơ sở cách ly tập trung là một bài toán khó.
Vì vậy, việc thực hiện cách ly tại nhà sẽ giảm tải áp lực và chi phí.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên Đà Nẵng chính thức áp dụng.
Nên công tác này cũng gặp không ít khó khăn.
Bây giờ là cách ly tại nhà cho nên nhiều cái vướng rất là vướng.
Thứ nhất là người dân họ cũng chưa quen.
Phản ánh rất nhiều tại sao không như thế này, không như thế kia.
Mình cũng phải giải thích cho người dân cũng như mới hồi nãy cũng thế đó.
Là cũng giải thích cho người dân xuống cái vấn đề đó.
Nói tại sao không hốt đi để cho họ phải khoanh vùng lại rồi như vậy.
Cho nên là từ từ người dân họ sẽ biết là cùng chung với mình.
Số lượng F1 cách ly tại nhà ngày một gia tăng.
Đồng nghĩa với áp lực.
Tại cơ sở càng lớn. Công tác kiểm tra, nhắc nhở và giám sát của tổ Covid cộng đồng.
Và lực lượng cảnh sát khu vực là rất quan trọng trong giai đoạn này.
Khi cần việc gấp thì người dân gọi trực tiếp cho đường dây nóng của tổ y tế cộng đồng.
Hoặc có trang Zalo công an phường, người dân phản ánh lên đó trực tiếp.
Chứ không cần người dân phải đi ra ngoài, phải đi đến nhằm tránh lây lan cho cộng đồng.
Khi công an phường tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Kịp thời xuống nắm tình hình.

Những đối tượng mà có cái biểu hiện không đồng tình với cái chính sách là cách ly tại nhà.
Hoặc là cách ly tập trung thì có sự phối hợp giữa công an khu vực.
Ủy ban phường và y tế phường.
Và cái cách mà quản lý tốt nhất đó là vận động người ta.
Lấy tuyên truyền vận động nhân dân làm gốc.
Tuy nhiên, nếu người đang áp dụng cách

Theo đúng quy định, cố tình vi phạm làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thì sẽ bị xử lý nghiêm.
Ý thức của người dân lúc này là điều kiện quan trọng.
Để việc cách ly tại nhà đạt hiệu quả lâu dài.
Án ma túy lớn với tăng vật là 18 viên ma túy tổng hợp.
Vừa được công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An phối hợp triệt phá thành công.
Tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn, lực lượng công an phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt quả tăng đối tượng Kha Thị Bảng, chú tại xã Hữu Kiệm.
Thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi điều tra trong 2 tháng gần đây.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Kha Thị Bảng.
Và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Công an thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thành Luân, chú tại xã Hòa Định Đông, huyện Phú Hòa.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Vào cuối tháng 10 vừa qua, tổ kiểm tra trật tự liên ngành của Ủy ban nhân dân.
Phường 4 thành phố Tuy Hòa tiến hành xử lý một tiểu thương đang bày bán thịt lợn.
Dưới lòng đường, vi phạm trật tự đô thị.
Mặc dù không liên quan đến vụ việc trên nhưng Nguyễn Thành Luân vẫn chạy đến xô đẩy.
Và cầm một con dao lớn tiếng đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ.
Ngay sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khống chế, lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Thành Luân.
Đang vận chuyển 70 kg pháo hoa, đối tượng Võ Phước Phước trú tại tỉnh Quảng Bình.
Đã bị bắt quả tang.
Vào chiều tối ngày 11 tháng 11, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Buôn lậu công an tỉnh Quảng Bình bắt quả tang Võ Phước Phức đang vận chuyển hai thùng xốp.
Bên trong có chứa 24 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả.
Tiến hành khám xét nhà ở của Phức tại xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an thu giữ thêm 28 hộp pháo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình.
Đã tiến hành niêm phong, làm thủ tục tạm giữ 52 hộp pháo có tổng trọng lượng gần 70 kg.
Một đối tượng và 18.000 viên ma túy tổng hợp đã bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phối hợp bắt giữ trong một chuyên án được triển khai vào ngày hôm qua.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 11 tại khu vực xã Hữu Kiệm, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng công an đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Kha Thị Bảng.
Chú tại xã Hữu Kiệm, thu giữ 18 viên ma túy tổng hợp.
Đây là chuyên án được các lực lượng tổ chức theo dõi điều tra trong 2 tháng gần đây.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định tạm giữ đối với Bảng.
Và tiếp tục phối hợp điều tra mở rộng chuyên án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can.
Gồm Cam Quang Long mười 6 tuổi, Lâm Hảo Hớn 17 tuổi, cùng chú tại thành phố Trà Vinh.
Và Trần Văn Trần, 18 tuổi, trú tại huyện Châu Thành về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Do có mâu thuẫn nên dạng sáng ngày 18 tháng 6, ba đối tượng này cùng với 12 đối tượng khác.
Tụ tập tại khu vực cầu Long Bình 1, thành phố Trà Vinh để giải quyết mâu thuẫn.
Với nhóm của Trần Nguyễn Hoàng Bửu, 15 tuổi, với khoảng 14 đối tượng khác.
Phát hiện sự việc, công an thành phố Trà Vinh đã cử lực lượng.
Đến hiện trường giải quyết. Qua điều tra xác minh, công an thành phố Trà Vinh xác định.
Long, Trần, Hớn và Bửu có sử dụng hung khí thực hiện hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Cam Quang Long, Trần Văn Trản và Lâm Hào Hớn về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Bửu, tại thời điểm thực hiện hành vi phạm tội.
Chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự nên củng cố hồ sơ xử lý sau.
Với hành vi giả danh cán bộ công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Hải Hà, chú tại huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng ra quyết định tạm giữ hình sự.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 9 tháng 11, Công an thành phố Hải Phòng bắt quả tang.
Nguyễn Hải Hà đang có hành vi chiếm đoạt số tiền 250 triệu đồng của một người dân.
Ở quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
tại cơ quan cảnh sát điều tra hải phòng đã đặt tài liệu của công an thành phố hải phòng
Để tạo vỏ bọc, đối tượng đã thuê xe ô tô làm phương tiện di chuyển.
Sau đó tự xưng là đại tá công tác tại Bộ Công an, hiện về thành phố Hải Phòng làm công tác thanh tra kiểm tra.
Bản thân có nhiều mối quan hệ có thể xin chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Xin việc làm, chạy án tại bất cứ tỉnh thành phố nào trên cả nước.
Bước đầu đã có 9 bị hại trình báo về việc bị Nguyễn Hải Hà lừa chiếm đoạt số tiền khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Đội cảnh sát điều tra tổng hợp công an quận Nam Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội cho biết đang tạm giữ 10 người có dấu hiệu tổ chức test nhanh COVID-19 trái phép.
Và bán phiếu xét nghiệm giả cho khán giả trận bóng đá Việt Nam và Nhật Bản.
Diễn ra tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình vào tối ngày hôm qua, 11 tháng 11.
Theo lời khai của nhóm người này thì họ là nhân viên của một phòng khám tại thành phố Bắc Ninh.
Được giám đốc phòng khám điều động đến thực hiện.
Tại cơ quan công an, 10 người này khai nhận là nhân viên của phòng khám đa khoa công nghệ 4.
Có trụ sở tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Do giám đốc phòng khám điều động nên số nhân viên này được đưa từ Bắc Ninh xuống sân vận động Mỹ Đình thực hiện.

Tuy nhiên, theo lời của nhân viên y tế này, phải lấy mẫu mới ghi kết quả.
Thế nhưng cơ quan công an cũng đã thu được rất nhiều phiếu xét nghiệm in sẵn.
Đóng dấu âm tính cùng dấu đỏ như thế này.
Tính từ 12 giờ trưa đến khi bắt đầu trận bóng giữa đội tuyển Việt Nam và Nhật Bản.
Các đối tượng này đã bán ra hơn 300 phiếu xét nghiệm, thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Điều đáng nói, để các đối tượng thực hiện được hành vi.
Phần lớn cũng do nhiều khán giả khi đến xem trận đấu chưa nắm rõ được những yêu cầu của ban tổ chức.